Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật và tuyên dương phụ nữ công an cấp cơ sở xuất sắc.
Giai đoạn 2015-2020 nhằm tôn vinh những cán bộ chiến sĩ công an cơ sở tiêu biểu.
Đã có những đóng góp trên các mặt học tập, công tác và chiến đấu.
Tại buổi lễ, đã có 61 nữ cán bộ chiến sĩ công an cấp cơ sở được Đảng ủy Công an Trung ương ghi nhận.
Và biểu dương thành tích. Đó là những đồng chí nữ mưu trí, dũng cảm, trực tiếp tham gia đấu tranh.
Ngăn chặn xử lý tội phạm, không ngại khó khăn gian khổ, bám sát từng cơ sở, góp phần giữ gìn an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội. Thời gian tới, để phụ nữ công an cấp cơ sở ngày càng phát triển.
Và phong trào thi đua của Hội Phụ nữ Công an đạt hiệu quả và có ý nghĩa sâu sắc, thiết thực.
Các cấp hội cần đổi mới toàn bộ nội dung hình thức, tập trung hướng về cơ sở.
Mỗi cán bộ hội viên nữ công an phải xác định rõ mục đích, động cơ phấn đấu, rèn luyện.
Theo đúng chủ trương, đường lối của Đảng, tích cực làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng gia đình no ấm, tiến bộ và hạnh phúc.
Góp phần tích cực vào phong trào chung của phụ nữ cả nước.
Liên hoan sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân do Bộ Công an.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam phối hợp tổ chức lần thứ tư.
Được diễn ra từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8 tại Hà Nội.
Đây là chuỗi hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Liên hoan năm nay không chỉ tăng về quy mô, số lượng tác phẩm tham dự.
Mà còn có sự đa dạng về thể loại, thu hút các đơn vị sân khấu công lập và ngoài công lập tham gia.
Với 35 vở diễn được đầu tư giản dựng công phu tỉ mỉ.
Với mong muốn sẽ góp phần đem lại những sắc màu sân khấu nghệ thuật tươi mới.
Và nhiều cung bậc cảm xúc hấp dẫn, ca ngợi cũng như khắc họa đậm nét.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân trên các mặt trận.
Không quản khó khăn, gian khổ, hy sinh để bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.